Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện một trường hợp giữ chức Phó trưởng Văn phòng đại diện tạp chí Việt Nam Hội nhập khu vực Nam Trung Bộ và Tây Nguyên, trụ sở tại tỉnh Đắk Lắk, mới học hết lớp 9 và sử dụng bằng cao đẳng giả.
Đó là một phụ nữ 35 tuổi trú tại huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk. Theo cơ quan công an, bà này được tuyển dụng vào làm việc tại tạp chí Việt Nam Hội nhập từ năm 2017.
Tháng 10 năm 2020, người phụ nữ được bổ nhiệm giữ chức Phó trưởng Văn phòng đại diện Tạp chí Việt Nam Hội nhập khu vực Nam Trung Bộ và Tây Nguyên.
Tuy nhiên, qua xác minh của Phòng An ninh Chính trị Nội bộ, bà chỉ học hết lớp 9, chưa tốt nghiệp trung học cơ sở, không tham gia học và không tốt nghiệp trung học phổ thông. Năm.
2009, thông qua mối quan hệ xã hội, bà có được một tấm bằng giả của trường Cao đẳng Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh. Từ đó bà này làm hồ sơ và làm việc tại tạp chí Việt Nam Hội nhập. Chúng tôi cũng đã phát hiện một trường hợp có chức danh là Phó trưởng văn phòng đại diện của tạp chí Việt Nam Hội nhập khu vực miền Trung Tây Nguyên mà có trụ sở đóng.
tại tạp chí việt nam hội nhập bà có được một tấm bằng giả của trường cao đẳng kinh tế tp hcm từ đó bà này làm hồ sơ và làm việc tại tạp chí việt nam hội nhập
Trao đổi thông tin làm cơ sở để trường Đại học Trà Vinh ra quyết định hủy kết quả trúng tuyển, kết quả học tập, hủy quyết định công nhận tốt nghiệp, thu hồi bằng tốt nghiệp và bằng điểm đại học của người phụ nữ này. Đồng thời, Công an tỉnh Đắk Lắk cũng thông tin các vi phạm của bà cho tạp chí Việt Nam Hội nhập để.
Công an tỉnh Đắk Lắk cũng tham mưu Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk có văn bản giao Sở Thông tin và Truyền thông, các đơn vị liên quan xử lý các sai phạm theo quy định.